Trong công văn mới nhất gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Bộ Y tế yêu cầu các sở y tế hạn chế tối đa sai lệch trong việc tự kiểm tra, đánh giá chất lượng bệnh viện.
Các đơn vị cần phải tuân thủ đánh giá bộ tiêu chí để bảo đảm tính khách quan, minh bạch.
Nếu phát hiện có bất kỳ sai sót nào thì kết quả đánh giá sẽ không được công nhận.
Theo đó có 4 lỗi mà các bệnh viện có thể gặp phải khi tự kiểm tra đánh giá, bao gồm bệnh viện che giấu sai phạm.
Bệnh viện chưa thực hiện công việc hoặc không có sản phẩm, bằng chứng đã nêu trong các tiêu chí.
Bệnh viện hoặc đoàn đánh giá chưa nghiên cứu đầy đủ, chưa tìm hiểu cặn kẽ yêu cầu của tiêu chí nhưng vẫn chấm là đạt.
Nhập số liệu bị thiếu, sai hoặc nhầm đơn vị.
Thực tiễn đánh giá chất lượng các bệnh viện trong những năm qua.
Cục Quản lý khám chữa bệnh nhận thấy có một số sở y tế thực hiện đánh giá chưa đạt đúng tiêu chí.
Vẫn còn tâm lý nể nang làm mất đi ý nghĩa của công tác đánh giá chất lượng.
Thậm chí có cơ sở y tế chỉ đánh giá bộ 83 tiêu chí về chất lượng bệnh viện chỉ trong một buổi.
Điều này sẽ khó có thể cho được kết quả chính xác, khách quan.
Đây là năm thứ bảy Bộ Y tế thực hiện đánh giá chất lượng bệnh viện.
Mọi công tác Bộ yêu cầu các đơn vị, cơ sở y tế phải nghiêm túc thực hiện theo đúng quy định.
Tuyệt đối không che giấu những sai phạm, không bỏ qua những việc chưa làm được.